Thưa quý vị, hôm nay 2 ngày sau khi xảy ra sự cố tai nạn giao thông tại cầu An Thái, tỉnh Hải Dương.
Con tàu HP 3016 vẫn đang tiếp tục bị mắc kẹt tại gầm cầu và khiến giao thông cả đường bộ lẫn đường thủy gần như tê liệt.
Các cơ quan chức năng thì vẫn chưa tìm ra giải pháp cụ thể nào để giải quyết sự cố này.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong chiều ngày 8 tháng 3. Tôi đang có mặt trên con tàu mang biển kiểm soát HP 3016. Đã 2 ngày trôi qua thì việc giải cứu con tàu cũng như là xử lý sự cố dầm cầu bị đâm hư hỏng vẫn chưa có một giải pháp nào cụ thể. Hiện tại các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tính toán nhằm tìm ra những phương án hữu hiệu nhất. Vì vậy, người dân khi có nhu cầu đi lại qua cây cầu này thì phải tính toán những đường đi khác.
Theo dự kiến thì việc xử lý sự cố này chưa thể xong trong ngày 1 ngày 2.
Hiện nay, một số thủy thủ của tàu HP 3016 vẫn đang được cắt cử ở lại trên tàu để thực hiện việc bơm nước vào khoang tàu.